Indonesia mong muốn tăng cường và thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam.
Đó là khẳng định của Đại sứ Inu Haji, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Indonesia tại Việt Nam.
Trong buổi lễ kỷ niệm 73 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Indonesia.
Và 5 năm hợp tác chiến lược Việt Nam Indonesia diễn ra tại Hà Nội.
Việt Nam và Indonesia thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2000.
Cho đến nay, hai nước đã thực hiện được nhiều mục tiêu đề ra cho lộ trình trong các lĩnh vực.
Như quốc phòng an ninh, hợp tác phát triển kinh tế, khai thác thủy hải sản.
Cũng như hợp tác về văn hóa xã hội.
Theo đó, tổng thương mại song phương trong 6 tháng đầu năm 2018.
Đã đạt gần 4 triệu đô la Mỹ, tăng 24% so với cùng kỳ năm trước.
Đầu tư từ Indonesia sang Việt Nam tăng 36.
Trong khi đầu tư từ Việt Nam sang Indonesia cũng tăng đáng kể trong năm 2017.
Năm 2018 cũng là năm Việt Nam và Indonesia tích cực thực hiện một trong những nội dung quan trọng.
Đã được ký kết tại kỳ họp lần thứ ba Ủy ban Hợp tác song phương cấp Bộ trưởng Ngoại giao giữa hai nước.
Là làm sâu sắc và phát triển hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia 5 năm tới.
Và thúc đẩy sớm hoàn thành xây dựng chương trình hành động mới cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.